Cúm A là một bệnh nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính.
Bệnh cúm A gây ra bởi các chủng virus cúm A bao gồm H1N1, H5N1, H9N9.
Hầu hết những người nhiễm bệnh đều có thể tự khỏi mà không cần phải dùng đến thuốc điều trị.
Tuy nhiên, có một số trường hợp nhập viện vì nhiễm virus này do cúm A có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm.
Đặc biệt là trẻ em, phụ nữ mang thai, người già yếu và có sức đề kháng kém.
Đường lây truyền của virus cúm A từ người bệnh sang người lành rất đơn giản.
Virus cúm A lây truyền chủ yếu từ người này sang người khác bởi các hạt bụi, các giọt nước bọt nhỏ li ti dính virus của người bệnh.
Thông qua việc ho, hắt hơi hoặc đôi khi người bệnh có thể bị nhiễm bệnh do chạm vào một bề mặt cứng.
Như nắm cửa, tay vịn cầu thang có virus cúm, sau đó chạm lại vào miệng, mắt, mũi.
Bệnh cúm A có thể lây truyền từ một ngày trước khi phát triển các triệu chứng đến 7 ngày sau khi phát bệnh.
Trẻ em, người cao tuổi có sức đề kháng kém, có khả năng lây nhiễm trong thời gian dài hơn.
Triệu chứng khi mắc cúm A.
Triệu chứng ban đầu của bệnh nhân nhiễm cúm A tương tự như những bệnh nhân nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính do tác nhân khác nhau.
Đó là sốt, viêm long đường hô hấp như ho, hắt hơi, chảy nước mũi, đau họng và sốt.
Đặc biệt, bệnh nhân mắc cúm A thường sốt 39 bốn mươi độ C, da sung huyết, hong đỏ sung huyết toàn bộ.
Đối với trẻ em còn có mệt mỏi, ăn kém, quấy khóc, các trường hợp nặng có thể sẽ khó thở và kèm theo các biến chứng khác.
Đại đa số bệnh nhân sẽ được khám bệnh, kê đơn thuốc về điều trị ngoại trú.
Tuy nhiên, có những trường hợp có biểu hiện biến chứng nặng như viêm phế quản, viêm phổi, viêm tiểu phế quản sẽ có chỉ định nhập viện để điều trị.
Biến chứng của bệnh cúm A.
Bệnh cúm A có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm, thậm chí là trong một số trường hợp dễ gặp phải những biến chứng như trẻ em dưới 5 tuổi.
Người cao tuổi, nhất là những người có sức đề kháng kém. Do đó, trẻ em và người cao tuổi thường có nguy cơ cao mắc nhiều biến chứng khi mắc bệnh.
Một số đối tượng khác nếu bị mắc cúm A cũng có thể gây ra nguy hiểm, đó là phụ nữ mang thai.
Khi mang thai, cơ thể bà bầu sẽ bị suy giảm hệ thống miễn dịch, rất dễ bị các loại virus vi khuẩn tấn công, gây bệnh, trong đó bao gồm cả virus cúm A.
Bệnh cúm A có thể gây ra một số biến chứng nguy hiểm như viêm phổi nặng, viêm tai giữa, viêm xoang, viêm nhiễm đường tiết niệu, phù não, tổn thương gan.
Chỉ lưu ý, ở một số trường hợp nghiêm trọng, bệnh nhân có thể tiến triển thành những biểu hiện như sốt cao, khó thở, tím tái, suy đa tạng, có nguy cơ tử vong cao.
Đối với phụ nữ đang mang thai, có thể gây ra biến chứng như viêm phổi và những dị tật về thai nhi như sứt môi, hở hàm ếch và bệnh lý van tim sảy thai.
Ngoài ra, bệnh cúm A còn có thể gây ra viêm tai giữa, viêm xoang, nhiễm trùng đường tiết niệu và một số triệu chứng như sốt cao, khó thở, phù phổi, tím tái.
Biến chứng nguy hiểm nhất của cúm A đó là phù não, tổn thương gan trầm trọng, có tỷ lệ tử vong rất cao.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Tấn Vũ, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cơ sở 3 cho biết.
Khi bị cảm cúm hay cúm A, việc bổ sung vitamin C là một điều rất cần thiết.
Các loại trái cây giàu vitamin C như khế, lê, nho, trái cây họ cam quýt, dưa hấu rất tốt cho cơ thể đẩy nhanh quá trình hồi phục của bệnh.
Thứ nhất phải kể đến là quả khế. Quả khế tốt cho người mắc cúm A.
Quả khế người ta thường có tên gọi khác đó là khế ta, khế cơm, khế chua, khế giang, ngũ lãng tử, ngũ liêm tử.
Do quả khế có năm cạnh nên người ta gọi là ngũ liễm, liễm là thu lại, tụ lại.
Trong búi khế có các chất đường, hàm lượng oxalat acid 1% và có nhiều yếu tố.
Vi lượng khác như kali, canxi, sắt, phốt pho, vitamin C, vitamin A, B1, B2.
B2. Ngoài ra, khế còn có những hợp chất thực vật lành mạnh, có đặc tính chống oxy hóa mạnh mẽ.
Kết quả một số nghiên cứu trên động vật đã chứng minh rằng lượng đường trong khế có thể làm giảm viêm.
Trong y học cổ truyền, quả khế có vị chua, có tính sắp bình, không độc, chủ trị phong, nhiệt, nóng sốt.
Quả khế sinh tân dịch, chỉ khát chữa khát, chữa sổ mũi đau họng, triệu chứng của bệnh cúm A.
Dùng 90 120 g quả khế tươi ép lấy nước uống.
Lưu ý, những người bị bệnh thận hoặc đang dùng thuốc theo đơn cần lưu ý tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi sử dụng.
Tiếp theo phải kể đến đó là quả lê.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Tấn Vũ, trong quả lê chứa rất nhiều chất dinh dưỡng như protein, canxi, phốt pho, sắt, carotin.
Vitamin B1, vitamin B2, vitamin C, đường gluco, acid citric.
Lê có tác dụng trị ho, tiêu đờm, nhuận phổi, giảng hỏa, sinh tân dịch.
Dưỡng huyết, chữa khản tiếng.
Trước cảm mạo và ho, lê tươi một quả, xuyến bối mẫu 3 g.
Quả lê cắt phần đầu cuống thành cái nắp, moi hết ruột, cho xuyên bối mẫu và đậy nắp lại.
Sau đó cắm tăm tre đậy cho nắp chặt.
Đựng vào bát, đem hấp cách thủy 1 đến 2 giờ.
Cách dùng: vừa uống nước vừa ăn lê, mỗi ngày một lần.
Lưu ý, do lê có tính hàn nên người bị bệnh đau bụng, đi lỏng không nên dùng.
Tuyệt đối không ăn lê đã bị dập nát để tránh mắc bệnh về đường ruột.
Thứ ba, quả chanh.
Quả chanh giúp người mắc cúm A nhanh phục hồi.
Chanh ở đây đề cập đến là chanh ta hay chanh dây thuộc họ cam quýt.
Vỏ quả chanh, lớp vỏ xanh ngoài cùng có chứa tinh dầu.
Mỗi quả cho khoảng 0,5 ml tinh dầu.
Vỏ phần lớp trắng có chứa pectin.
dịch quả chanh có chứa tám mươi tám mươi hai là nước năm bảy axit xy trích

Có tới 10% mùa thu tỷ lệ acid cao hơn trong mùa hạ.
Quả chanh còn có chứa canxi và kali và acid malic.
Hàm lượng vitamin C 65 mg trong 100 g dịch tươi.
Trong dịch quả chanh còn có chứa vitamin B1 rất tốt cho sức khỏe.
Lá chanh chứa tinh dầu.
hàm lượng tinh dầu có trong lá thay đổi từ ba mươi ba năm
0,33 đến 0,5%. Một số nghiên cứu đã cho thấy rằng quả chanh rất giàu vitamin C và những chất chống oxy hóa thuộc nhóm flavonoid.
Chanh có chức năng giải độc, bảo vệ thành mạch.
Tăng cường hệ thống miễn dịch và hạn chế tác hại của những gốc tự do để làm chậm sự lão hóa.
Liều lượng được khuyên dùng là một cốc nước chanh đặc 250 ml trên một ngày.
Có thể pha loãng phần nước chanh này ra để thuận lợi cho việc uống nhiều lần trong ngày.
Muối chanh có thể phối hợp với muối ăn để ngậm chữa ho viêm họng.
Cảm nóng, phiền khát, nước chanh 30 ml hòa nước uống, ho nhiều đờm.
Chanh hai quả thái vụn, tra đường phèn vừa phải, hấp cách thủy để ăn.
Bài thuốc xông chữa cảm cúm.
Nhức đầu, lá chanh, lá bưởi, lá tre, cúc tần, hương nhu mỗi thứ 50 g.
Bạc hà 20 g, sả 2 củ, tỏi 3 nhánh, tất cả dùng tươi cho vào nồi để đun sôi.
Rồi xông khi đổ mồ hôi.
Lưu ý, việc uống nước chanh quá liều lượng hoặc thiếu khoa học.
Có thể dẫn tới những tác dụng phụ và gây ra hậu quả khi lạm dụng nước chanh quá nhiều.
Acid citric có trong nước chanh có khả năng làm mòn men răng và khô lưỡi.
Vì vậy, cần phải dùng ống hút để uống nước chanh và xúc miệng sạch sau khi uống.
Đi tiểu nhiều không phải do tác dụng phụ của chanh.
Mà do uống quá nhiều nước chanh sẽ khiến cơ thể hấp thu nhiều nước, gây tiểu nhiều lần.
Lạm dụng nước chanh có thể gây ra loét dạ dày.
Do làm tăng hàm lượng acid trong ngực dạ dày thực quản.
Buồn nôn, nôn, đau ngực, loét họng, hỏng men răng.
Uống nước chanh quá nhiều khiến bệnh nhiệt miệng trở nên nặng hơn.
Acid trong chanh sẽ khiến vết loét trở nên nặng, đau rát.
Uống quá nhiều nước chanh còn có thể gây ra đau đầu.
Khiến máu đột ngột dồn lên não, gây cơn đau nửa đầu, gây mất nước.
Phải đi tiểu thường xuyên, thừa vitamin C gây buồn nôn, dạ dày khó chịu, đau bụng, tiêu chảy.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Tấn Vũ cho biết.
Nước cam là thức uống rất tốt khi bị bệnh và rất tốt đối với người ngăn ngừa cúm A.
Điều này do cam có nguồn vitamin C dồi dào cùng với các dưỡng chất khác.
Cam sẽ giúp tăng cường hệ thống miễn dịch và giúp cơ thể chống lại bệnh tật.
Bên cạnh đó, quả cam chứa rất nhiều.
Vitamin C hỗ trợ cải thiện các triệu chứng của bệnh cúm A.
Tuy nhiên, nên dùng nước cam đúng cách để đạt được hiệu quả.
Trong hỗ trợ điều trị cúm A cũng như các bệnh lý khác.
Cuối cùng là quả dưa hấu.
Dưa hấu còn có tên gọi khác là dưa đỏ, tây qua, thủy qua, hàn qua, hạ qua.
Dưa hấu được coi là thứ giải khát quý giá.
Từ thịt đến quả đến củi vỏ đều có tác dụng phòng chữa bệnh.
Trong dưa hấu có 52% ăn được, 49,7% là nước, 0,6% protit, 1 phần 3% glucid.
Ngoài ra còn có sắt, phốt pho, carotin, vitamin B1, vitamin B2, vitamin C.
Tác dụng của vỏ dưa hấu.
Trong y học cổ truyền, vỏ dưa hấu có vị ngọt, tính hơi hàn.
Vỏ dưa hấu có tác dụng thanh thử, giải nhiệt, lợi tiểu.
Dùng trong trường hợp huyết áp cao, tiểu buốt, cảm sốt phiền, viêm thận.
Dưa hấu có thể chữa cảm cúm, đầu váng, hoa mắt, nhiều mồ hôi.
Tây qua bì 20 g, hoa hai cảnh kim ngân 20 g.
Trúc diệp 10 g, nước 500 ml, đun sôi, giữ sông 15 phút, chia 3 lần uống trong ngày.
Bài thuốc chữa cảm mạo, họng đau rát.
Vỏ dưa hấu 30 g, đổ hai bát nước sắc còn một bát, chia uống ngày hai lần.
Dưa hấu trước cảm nóng, nước ép dưa hấu một cốc to uống vài lần.
Lưu ý, tuy dưa hấu là thứ giải khát vô cùng tốt.
Nhưng không nên ăn quá nhiều trong một lần, nhất là đối với những người bị tỳ vị hư hàn.
Các bác sĩ khuyên cáo để phòng tránh nguy cơ xảy ra những biến chứng cúm A.
Sau khi đã được.
Đoán bệnh, bệnh nhân và người nhà người bệnh nên tuân thủ theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ.
Đồng thời tiến hành cách ly để tránh lây nhiễm cho những người xung quanh.
Những trường hợp bệnh nhẹ có thể được điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, trong trường hợp bệnh diễn tiến nặng.
Cần phải đưa bệnh nhân ngay tới cơ sở y tế gần nhất để được xử trí kịp thời.
Hạn chế biến chứng, đặc biệt là biến chứng nặng có thể xảy ra.